Hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến về công tác cán bộ.
Cụ thể, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến về việc cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản.
Trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Võ Văn Thưởng thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều.
Đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực, nhận hối lộ gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, thực hiện quy định của Đảng.
Về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật.
Đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Chuyển sang một thông tin khác, sáng nay Học viện An ninh Nhân dân tổ chức lễ khai giảng.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng.
Giám đốc và tương đương năm 2024, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Xuất phát từ chức năng, nhiệm vụ và các điều kiện đảm bảo, trong những năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao Học viện An ninh Nhân dân.
Là học viện duy nhất được giao nhiệm vụ bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng.
Giám đốc và tương đương nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy, nhất là đội ngũ cấp chiến lược.
Đáp ứng yêu cầu, ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Chương trình bồi dưỡng gồm 9 chuyên đề do các đồng chí là Ủy viên Bộ Chính trị.
Lãnh đạo Bộ Công an truyền đạt, báo cáo trao đổi. Đồng thời trong quá trình học tập.
Các học viên sẽ thảo luận, trao đổi kinh nghiệm lãnh đạo chỉ huy, tham gia học tập thực tế.
Ở đơn vị địa phương có nhiều thành tích trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Luôn đặc biệt coi trọng và tập trung lãnh đạo chỉ đạo công tác giáo dục đào tạo bồi dưỡng.
Nâng cao chất lượng cán bộ, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại với 9 chuyên đề mang tính chiến lược.
Có ý nghĩa thiết thực để từng đồng chí học viên vận dụng trong lãnh đạo chỉ đạo toàn diện.
Có hiệu quả các mặt công tác tại công an các đơn vị địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ yêu cầu phải xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Mang tính đột phá của lực lượng công an là tăng cường công tác nghiên cứu lý luận.
Nghiên cứu chiến lược, tổng kết thực tiễn, làm cơ sở nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an.
Đây cũng là dịp để lãnh đạo bộ lắng nghe ý kiến, những vấn đề từ thực tiễn công tác thực hiện nhiệm vụ.
Ở cơ sở của công an các đơn vị địa phương. Đồng chí Bộ trưởng đề nghị các học viên chủ động tích cực.
Trao đổi về những kinh nghiệm trong thực tiễn công tác qua lớp bồi dưỡng này.
Cần tiếp tục cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao ngang tầm chiến lược.
Để chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ các chủ trương, biện pháp, giải pháp công tác, vận dụng các kiến thức được bồi dưỡng.
Để lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Ngày sau lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp giảng dạy, truyền đạt đến lớp bồi dưỡng chuyên đề.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2024.
Khu vực phía Bắc, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tập trung phân tích những vướng mắc khó khăn.
Đồng thời đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quyết toán dự án hoàn thành.
Và thúc đẩy giải ngân các nguồn vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phải xác định việc đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án và giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Cần bám sát các yêu cầu nhiệm vụ chỉ đạo của lãnh đạo bộ, phát huy vai trò của người đứng đầu đơn vị.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ, chất lượng công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Do đó, công an các đơn vị địa phương phải quyết liệt, quyết tâm, cố gắng, nỗ lực hơn nữa.
Phấn đấu thực hiện nhiệm vụ giải ngân vốn đầu tư được giao.
Đối với việc giải ngân vốn đầu tư, ngay sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương được giao làm chủ đầu tư.
Cần khẩn trương giả soát các hồ sơ thủ tục liên quan đến đầu tư xây dựng.
Gửi hồ sơ về cơ quan chức năng để thẩm định, ra soát việc hoàn chỉnh các thủ tục đầu tư theo quy định.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc các nhà thầu trong triển khai, thực hiện và hoàn thiện hồ sơ quyết toán.
Quan tâm, đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn, nâng cao năng lực, trình độ cho đội ngũ cán bộ làm công tác tham mưu.
Về lĩnh vực hậu cần, tài chính, xây dựng.
Đối với các cơ quan chức năng của Bộ, cần tiếp tục tăng cường hướng dẫn, tập huấn chuyên môn về đấu thầu.
Đôn đốc các đơn vị địa phương rà soát các nguồn kinh phí, thường xuyên kiểm tra.
Hướng dẫn công an các đơn vị địa phương liên quan đến việc triển khai thực hiện các dự án đầu tư xây dựng.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp cùng Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Và Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề.
Phát huy vai trò của tổ chức đoàn và đoàn viên các học viện, trường Công an Nhân dân.
Trong xung kích triển khai thực hiện nghị quyết.
12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tọa đàm là diễn đàn để cán bộ, đoàn viên thanh niên trong các học viện, trường Công an Nhân dân.
Trao đổi những nội dung về vai trò của tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên.
Công tác xây dựng đội ngũ cán bộ đoàn các cấp trong tình hình mới.
Tham luận tại tọa đàm, các ý kiến đã chia sẻ các kiến nghị đề xuất, biện pháp nâng cao chất lượng công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Việc triển khai thực hiện các phong trào thi đua, nâng cao ý thức tự học, tự rèn.
Trang bị các kỹ năng mềm cho cán bộ đoàn viên thanh niên và nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp nhằm góp phần giáo dục, bồi dưỡng nhân cách cho đoàn viên thanh niên các học viện, trường Công an Nhân dân.
Cũng tại tọa đàm, một số giải pháp về công tác phối hợp giữa các tổ chức đoàn cũng đã được tập trung thảo luận.
Việc xây dựng cơ chế chính sách đối với hoạt động của công tác đoàn phong trào thanh niên góp phần đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo tinh thần của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Tại Công an tỉnh Hưng Yên, cụm thi đua số 5 Bộ Công an gồm công an các tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Nam Định, Thái Bình và Hải Dương.
Tổ chức hội nghị ký giao ước triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Để thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Hai mươi bốn, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã thống nhất ký kết giao ước thi đua với các nội dung, chỉ tiêu cụ thể.
Để thực hiện có hiệu quả chủ đề công tác của toàn lực lượng với khẩu hiệu hành động.
Xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Với các nhiệm vụ giải pháp đột phá phong trào thi đua.
Trong khuôn khổ chương trình ký kết giao ước thi đua, Cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã tổ chức lễ khởi công.
Xây dựng nhà nghĩa tình đồng đội tặng gia đình đồng chí Trung úy Vũ Đức Điểm, cán bộ công an huyện Ân Thi.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả chương trình Mẹ đỡ đầu do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động.
Phát huy lợi thế nhanh nhạy với công nghệ trong thực hiện phong trào Tôi và bạn có ví điện tử VNeID.
Lực lượng đoàn viên thanh niên ở tỉnh Quảng Ngãi đã làm chủ, tích cực huy động, hướng dẫn sử dụng ứng dụng VNeID đi vào cuộc sống.
Mô hình cuối tuần cùng chuyển đổi số của Công an thành phố Quảng Ngãi. Hay mô hình đội thanh niên tình nguyện hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến của huyện Ba Tơ.
Đã đem lại hiệu quả tích cực với sự tham gia của hàng trăm đoàn viên thanh niên trong thực hiện chuyển đổi số.
Nó mang lại nhiều lợi ích cho bà con nhân dân.
Thứ nhất là việc làm hồ sơ, trả hồ sơ nó sẽ thuận tiện hơn cho bà con.
Thứ hai là nó thể hiện sự minh bạch, công khai trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Phong trào Tôi và bạn có ví điện tử VNeID được phát động ở ba cấp của Công an tỉnh Quảng Ngãi và tỉnh đoàn.
Cho đến nay, 100% công an và đoàn thanh niên cấp huyện đã triển khai.
Công tác hỗ trợ và hướng dẫn người dân cài đặt, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử cũng được triển khai rộng khắp.
Nhiều địa phương tăng tỷ lệ thanh niên có tài khoản định danh điện tử mức 2 cao như Minh Long 299%, Ba Tơ.
Trong thời gian đến thì Đoàn Thanh niên Công an tỉnh sẽ chỉ đạo các cơ sở đoàn trực thuộc, Đoàn Thanh niên Công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường tổ chức các hoạt động, triển khai các mô hình công trình phần việc của thanh niên trong lực lượng công an tỉnh.
Để hướng dẫn, để tuyên truyền về đề án 06 cho người dân.

Lan tỏa từ đồng bằng đến vùng sâu vùng xa hải đảo.
Trong đó thì lực lượng thanh niên phải là lực lượng tiên phong đi trước.
Tỷ lệ thanh niên mà kích hoạt tài khoản định danh mức độ 2 cần phải đẩy mạnh tăng cao hơn nữa.
Thông qua đó thì mỗi đoàn viên thanh niên cũng là một cái kênh tuyên truyền vận động gia đình người thân.
Là lực lượng tiên phong nòng cốt bằng tinh thần trách nhiệm, sự nỗ lực vào cuộc quyết liệt.
Đoàn Thanh niên Quảng Ngãi đã và đang góp phần nâng cao hiệu quả trong thực hiện đề án 06.
Cũng như phong trào tôi và bạn có ví điện tử VNEID trong cuộc sống.
Tin an ninh trật tự, trong phiên xét xử hôm nay, các luật sư của bà Trương Mỹ Lan đề nghị làm rõ lời khai.
Của cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB Võ Tấn Hoàng Văn khi cho rằng bà Lan chỉ đạo đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Theo đó, các luật sư đã công bố các lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB và bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, lời khai của các bị cáo mâu thuẫn nhau.
Từ đó, luật sư yêu cầu cần đánh giá lại chứng cứ khách quan trong từng lời khai của các bị cáo.
Theo luật sư, bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã thừa nhận nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Chứng cứ chứng minh nguồn tiền bị cáo Lan chỉ đạo Nguyễn Phương Hồng.
Trợ lý của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã qua đời, chuyển rồi rút đưa cho bị cáo Văn.
Thì chỉ có lời khai duy nhất của Văn, vì vậy cần đánh giá.
Thận trọng việc bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ. Ngoài ra không thể xác nhận bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ cho bị cáo Nhàn.
Trong khi đó, bị cáo Văn không bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Quá trình điều tra cũng chưa chứng minh được ai là người chuyển tiền, rút tiền, quy đổi ra đô la Mỹ, đóng gói tiền vào thùng.
Những người này làm theo chỉ đạo của ai, có phải là của bị cáo Lan hay không, cần làm rõ để không lọt người sót tội.
Về hậu quả của vụ án, luật sư đề cập đến vai trò của bị cáo Lan trong mối quan hệ với ngân hàng SCB.
Bao gồm 3 điểm chính: vận động các cổ đông cũ của ba ngân hàng đồng thuận hợp nhất thành công thành ngân hàng SCB.
Cho mượn tài sản 15.000 tỷ đồng để làm tài sản thế chấp, kêu gọi cổ đông nước ngoài.
Do đó, luật sư nói rằng hoạt động điều hành là do hội đồng quản trị và lãnh đạo SCB chịu trách nhiệm.
Ngoài ra, luật sư cũng mong muốn hội đồng xét xử xem xét việc bà Lan nỗ lực đưa những tài sản của mình.
Để khắc phục hậu quả và ghi nhận công lao của bị cáo trong việc phát triển ngân hàng SCB.
Tòa nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lần 2 vụ nổ súng làm một người chết.
Ba người bị thương tại quán karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật cùng chú tại tỉnh Tiền Giang.
Hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 3 năm 2021, hai nhóm đã xảy ra cự cãi.
Xô xát ngay tại quán, Nguyễn Thanh Triều và Trần Quang Quốc Bảo trong nhóm của Dương Minh Nhật.
Đã dùng súng bắn về phía nhóm của Hải Bạch, gây ra cái chết của Hải Bạch và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho.
Đã tiến hành bắt, khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Tòa Nhân dân tỉnh Tiền Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt Nguyễn Thanh Triều chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Bị cáo còn lại bị phạt từ 2 năm cho đến 7 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ngày 27 tháng 2 năm 2023, Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh xử phúc thẩm.
Và đề nghị xem xét khởi tố bổ sung một số người liên quan khác.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm lần 2 sẽ được xét xử từ ngày 19 đến ngày 20.
hai mươi hai tháng ba
Hôm nay, Tòa Nhân dân huyện Cầu Ngang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với Thạch Cương, Tô Hoàng Trương.
Cùng chú xã Thạnh Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021 cho đến tháng 6 năm 2023, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương.
Đã dùng tài khoản Facebook cá nhân đăng nhiều video, chia sẻ bài viết có nội dung gây ảnh hưởng đến đoàn kết dân tộc, tôn giáo.
Xuyên tạc chính quyền, xuyên tạc lịch sử Việt Nam, xúc phạm uy tín của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, xúc phạm uy tín của chính quyền địa phương.
Ngoài ra, hai đối tượng đã bị xử phạt vi phạm hành chính cùng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên không gian mạng nhưng đều chưa chấp hành.
Căn cứ vào tính chất, mức độ, hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Cầu Ngang đã tuyên phạt 4 năm tù giam.
Đối với Thạch Cương, 3 năm 6 tháng tù giam đối với Tô Hoàng Trương.
Thưa quý vị, tập trung xử lý quyết liệt, triệt để vi phạm nồng độ cồn để xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Là mục tiêu xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân trong thời gian vừa qua.
Cùng với lực lượng công an cả nước, công an tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong suốt nhiều tháng qua, các tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam và công an các địa phương.
Đã liên tục tổ chức thành nhiều ca tuần tra xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông ở tất cả các khung giờ trong ngày.
Trong đó tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn vào khung giờ ban đêm trên các tuyến giao thông.
Các tổ công tác được trang bị đầy đủ phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ như camera cầm tay, máy đo nồng độ cồn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Cán bộ chiến sĩ cũng xác định tinh thần trách nhiệm, không ngại khó ngại khổ để phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Việc tăng cường công tác xử lý vi phạm cũng đã tạo được cái ban đầu, cũng đã tạo được cái nét văn hóa cho người tham gia giao thông.
Qua triển khai công tác xử lý vi phạm, đa số lái xe đã chấp hành nghiêm quy định về an toàn giao thông.
Ghi nhận tại một điểm kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 1A, qua hơn một giờ kiểm tra, tổ công tác đã kiểm tra hơn 100 phương tiện.
Trong đó chỉ có một trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Việc tổ chức tuần tra khép kín địa bàn kết hợp với lập các chốt cố định để kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn vào các khung giờ cao điểm.
Ý thức của người tham gia giao thông trong việc chấp hành quy định không.
Sử dụng rượu bia khi lái xe đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Với tinh thần quyết liệt xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn.
Quyết tâm hình thành bằng.
Được thói quen tiến tới văn hóa đã uống rượu bia không lái xe trong nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Quảng Nam đã phát hiện, xử phạt gần 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Với số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Điều đáng ghi nhận là số trường hợp vi phạm nồng độ cồn có chiều hướng giảm.
Người dân dần hình thành thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Với cái chức năng của lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Ngoài cái việc là chúng tôi đã triển khai thực hiện các giải pháp từ tuyên truyền, cảnh báo, nhắc nhở.
Cho tới phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thì dưới góc độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi thấy rằng là không có cái giải pháp nào hơn là chính người tham gia giao thông tự ý thức.
Trong cái việc chấp hành để mình phòng ngừa và giảm cái tai nạn giao thông. Đã uống rượu.
Không lái xe, khẩu hiệu tưởng như ai cũng biết, cũng thuộc.
Nhưng để biến thành thói quen đi vào hành động.
Việc làm thường xuyên của mỗi người tham gia giao thông không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, xử lý thường xuyên của lực lượng chức năng.
Thì việc tự giác chấp hành của người tham gia giao thông vẫn là điều quan trọng.
Để mỗi người tự bảo vệ an toàn cho mình và mọi người xung quanh khi tham gia giao thông.